Sở Du lịch Quảng Bình vừa phối hợp với Google triển khai quảng bá du lịch các điểm đến tại miền Trung trên nền tảng video lớn nhất là YouTube và Thư viện Văn hóa Nghệ thuật trực tuyến hàng đầu thế giới Google Arts and Culture.
Sở Du lịch Quảng Bình là đối tác ký kết hợp đồng với Google Arts and Culture làm đại diện đầu mối cho các tỉnh, thành phố gồm Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam và phối hợp với Google Châu Á Thái Bình Dương triển khai chiến dịch quảng bá du lịch văn hóa.
Chiến dịch quảng bá gồm chương trình quảng bá của các địa phương trên thư viện Google Arts and Culture và chương trình khám phá vẻ đẹp du lịch và văn hóa Việt Nam. Chương trình có kế hoạch triển khai trên thư viện Google Arts and Culture vào quý 3 năm 2019.